Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng đã chỉ đạo các trường chủ động có kế hoạch hướng dẫn học sinh.
Làm quen với dạng đề thi và cách làm bài thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm học hai nghìn hai mươi.
Theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo để vừa bảo đảm chương trình học vừa ôn thi tốt nghiệp.
Theo công bố chương trình tinh giản và bộ đề thi minh họa mới của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các trường đã bổ sung kế hoạch ôn tập cho học sinh.
Cùng với việc tập trung hoàn thành chương trình lớp 12, hầu hết các trường đều tăng tiết ôn tập.
Nhưng không tăng buổi, tránh áp lực cho học sinh.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông do các tỉnh, thành phố tổ chức nhằm mục tiêu chính là xét tốt nghiệp.
Đồng thời các trường đại học cao đẳng sử dụng kết quả kỳ thi này để tuyển sinh theo tinh thần tự chủ.